Hôm nay ngày làm việc thứ 8, kỳ họp thứ 7, theo dự kiến Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ về các nội dung như việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn
Việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể và dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Buổi sáng, sau khi nghe tờ trình, báo cáo thẩm tra về các nội dung phân bổ, sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020, Công ước số 98, dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
quốc hội sẽ tiến hành thảo luận tại tổ về việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi

Buổi chiều, các đại biểu tiếp tục thảo luận tại tổ về việc gia nhập Công ước số 98 và dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.